Áo phao cứu sinh là từ khóa hot hơn bao giờ hết trong thời điểm này, vì đây là mặt hàng đang được các nhà từ thiện săn lùng mua gửi vào miền Trung đang bị thiệt hại nặng nề do bão lũ.
Có cầu ắt có cung. Tuy nhiên, khi cung vượt quá cầu sẽ xảy ra hai hiện tượng, một là tăng giá phi mã hoặc là không có hàng để bán. Ghi nhận tại một số tuyến phố chuyên bán mặt hàng này.
Dọc phố Trịnh Hoài Đức và phố Yết Kiêu, các cửa hàng ngày thường treo la liệt những chiếc áo phao, thì hiện nay tiểu thương không treo áo hoặc treo một hai áo với lý do không có hàng để bán. Hàng đi ủng hộ hết rồi, còn làm gì có để mà bán. Các đơn vị, các cái đầu sản xuất người ta đưa đi hết rồi.
Chỉ trong 2 ngày kể từ khi thông tin về việc áo phao găm hàng tăng giá, nhiều người dân cho biết họ rất khó tìm mua áo phao.
Cũng đi quanh Hà Nội này thì có hỏi vài cửa hàng nhưng mà hiện tại là không có hàng thì không biết lý do tại sao.
Chúng tôi đang đi từ thiện ở miền Trung thì chúng tôi đang đi tìm những cái áo phao trên thị trường. Thì hiện tại thì các áo phao trên thị trường thì là không có hàng.
Không chỉ không có hàng để bán mà giá của mặt hàng cũng nổi như chính bản thân của chiếc áo này.
Được biết, mức giá trung bình của một chiếc áo phao cứu hộ giao động từ 40.000 đến 70.000 đồng một chiếc.
Thế nhưng nhiều đoàn từ thiện cho biết vì lý do khan hiếm nên mặt hàng này đã bắt đầu có sự tăng giá.
Như bản thân mình được biết là hỏi vào các giá công ty là vì họ không sản xuất kịp để bán hàng thôi chứ cũng không phải là lên giá.
Đoàn từ thiện của mình cũng có hỏi cái giá phao hiện nay thì họ cũng có nói là do nguyên vật liệu đang rất là khan hiếm, thành ra là sẽ tăng giá 20.
Hiện Cục Quản lý thị trường Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn khẩn gửi các đội quản lý thị trường trực thuộc về việc tăng cường kiểm tra.
Xử lý tình trạng thu gom, tăng giá quá mức đối với mặt hàng phao, áo phao cứu sinh, trường hợp vi phạm như cắt giảm lượng hàng hóa bán ra thị trường.
Ngừng bán hàng hóa ra thị trường, mở cửa hàng, địa điểm giao dịch kinh doanh nhưng không bán hàng sẽ bị phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Với sự vào cuộc này, hy vọng thị trường áo phao cứu sinh sẽ không bị găm hàng thổi giá.